Cách đây hơn một thế kỷ, cách mạng tháng 10 Nga năm 1917 thành công.
Khai sinh ra chế độ xã hội chủ nghĩa đầu tiên trong lịch sử loài người ở nước Nga.
và sau đó là Liên bang Soviet.
Đây là một sự kiện lịch sử làm dung chuyển thế giới.
Đánh dấu bước ngoặt vĩ đại trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại.
Thời gian càng lùi xa càng cho phép chúng ta đánh giá nhìn nhận rộng hơn.
Đa chiều, sâu sắc hơn và khách quan hơn về ý nghĩa lịch sử.
Tầm vóc thời đại của cách mạng tháng mười.
Đặc biệt sau khi cách mạng thành công.
Ngay lập tức sắc lệnh về hòa bình của nhà nước Soviet đã được ban hành.
Có thể nói đây là một văn kiện lịch sử có giá trị như một cương lĩnh hòa bình đầu tiên.
Của nhân loại trong thế giới đương đại.
Ngay sau khi cách mạng thành công, thay mặt Đảng Bolshevik Nga,
Lenin đã ký và công bố sắc lệnh về hòa bình.
Khẳng định bảo vệ hòa bình là vấn đề cấp bách, có ý nghĩa sống còn của nhân loại.
Ông nhấn mạnh thái độ dứt khoát của những người cộng sản.
Là lên án mọi chính sách bạo lực cường quyền, phản đối chiến tranh xâm lược.
Ra sức bảo vệ hòa bình và quyền bình đẳng.
Quyền tự quyết định vận mệnh, con đường phát triển của các quốc gia dân tộc trên thế giới. Khi cuộc chiến tranh thế giới.
khi cuộc chiến tranh thế giới đang diễn ra
Lenin đã nhận thấy được cái quy mô sự tàn phá, cái hậu quả của chiến tranh.
Lenin đã phản đối mà giương cao cái ngọn cờ hòa bình.
Bằng hẳn một cái quan điểm.
Tức là đưa hẳn vào thành.
Cái sắc lệnh của chính quyền.
Mà chính quyền vừa mới giành được hôm trước.
Hôm sau là thông qua sắc lệnh đến ngay.
Sắc lệnh về hòa bình đã nêu những vấn đề có tính nguyên tắc.
Của một kiểu quan hệ quốc tế mới.
Được đề ra không phải trên cơ sở các dân tộc lớn áp bức chà đạp các dân tộc nhỏ và yếu.
Mà là dựa trên sự đoàn kết, xây dựng và giữ vững môi trường hòa bình bền vững.
Của tất cả các dân tộc và sự bình đẳng của các quốc gia dân tộc.
sắc lệnh về hòa bình
Sắc lệnh hòa bình mặc dù là đã hơn một thế kỷ rồi.
Nhưng chúng ta thấy là nó có cái ý nghĩa rất là thời sự.
Cho đến thời điểm này không có cuộc chiến tranh lớn.
Nhưng vẫn có các cuộc xung đột khu vực.
Hoặc là những cái cuộc chiến tranh tranh chấp giữa các nước.
Với rất nhiều lý do, với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nhưng mà rõ ràng là cái sắc lệnh hòa bình của Lenin soạn thảo từ năm 1919.
Cho đến hiện nay nó vẫn là một cái sắc lệnh tiên phong.
Tuyên ngôn của những người cộng sản, những người cách mạng về hòa bình.
Mà phản đối cuộc chiến tranh đế quốc.
Có thể nói, sắc lệnh về hòa bình là một văn kiện lịch sử có giá trị.
Như một cương lĩnh hòa bình đầu tiên của nhân loại trong thế giới đương đại.
Là dấu mốc ra đời và phát triển đường lối chính sách đối ngoại hòa bình.
Của nhà nước Xô Viết làm cơ sở trong xây dựng, phát triển đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đoàn kết, hữu nghị, hợp tác giữa các quốc gia dân tộc trên thế giới.
Soi sáng cho đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Thế giới ngày nay đang trong xu thế hội nhập, độc lập, hợp tác đan xen nhau.
Nhưng hiểm họa chiến tranh, xung đột sắc tộc, khủng bố vẫn hiện hữu.
Vì thế, giữ vững môi trường hòa bình cho thế giới vẫn là vấn đề cần kíp.
Luôn nóng bỏng tính thời sự và đòi hỏi sự nỗ lực cao của tất cả các quốc gia.
Điều đó càng cho thấy giá trị của sắc lệnh hòa bình đối với ngày hôm nay.
Một giá trị mang tính thời đại của cách mạng tháng.